Với khoảng 170.000 hecta, cùng với hồ tiêu và cao su thì điều là cây trồng chủ lực của tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, do diễn biến thời tiết bất thường, sâu bệnh hoành hành khiến đời sống của người trồng điều ở địa phương này hiện đang gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là bà con người đồng bào dân tộc thiểu số, bởi cây điều là nguồn thu nhập chính đối với họ từ nhiều năm nay.